Cơ quan phân loại giai đoạn an ninh lương thực tích hợp IPC được Liên Hợp Quốc hậu thuẫn kêu gọi cần hành động ngay lập tức để ngăn chặn tình trạng tử vong trên diện rộng.
Và sự sụp đổ hoàn toàn về sinh kế cũng như ngăn chặn cuộc khủng hoảng nạn đói thảm khốc ở Sudan.
Trong khoảng 11 tháng qua, Sudan đã phải hứng chịu những hậu quả của cuộc xung đột bùng phát từ ngày 15 tháng 4 năm 2023 giữa quân đội và nhóm bán quân sự lực lượng hỗ trợ thanh niên RSF.
Liên Hợp Quốc cho biết gần 25 triệu người, chiếm một nửa dân số Sudan, cần viện trợ và khoảng 8 triệu người phải rời bỏ nhà cửa.
Trong khi đó, IPC ước tính có gần 5 triệu người bị suy dinh dưỡng nặng, trong đó có 3,6 triệu là trẻ em dưới 5 tuổi và 1,2 triệu phụ nữ mang thai và cho con bú.
IPC nhấn mạnh nếu các hành động thù địch không chấm dứt ngay lập tức và đẩy mạnh việc triển khai hỗ trợ nhân đạo.
Dân số ở nhiều bang có nguy cơ đối mặt với tình trạng mất an ninh lương thực và suy dinh dưỡng cấp tính ở mức độ tồi tệ nhất trong giai đoạn từ tháng 4 cho tới tháng 5 tới.